Trong diễn biến mới liên quan đến các biện pháp trừng phạt, Đại sứ Vasily Nebenzia, trưởng phái đoàn thường trực của Nga tại Liên Hợp Quốc cho biết.
Hai thành viên của phái đoàn ngoại giao này vừa bị buộc rời khỏi Mỹ trước ngày 7 tháng 3.
Phát biểu trước báo giới tại Liên Hợp Quốc, ông Nebenzia cho biết mới nhận được thông tin này nhưng không nêu rõ liệu ông có là một trong những người bị trục xuất hay không.
Đại sứ Nebenzia cũng không đề cập lý do trục xuất từ phía Mỹ.
Trong khi đó, phái đoàn thường trực Mỹ tại Liên Hợp Quốc cho hay 12 nhà ngoại giao của Nga tại Liên Hợp Quốc bị trục xuất vì liên quan tới các hoạt động phi ngoại giao.
Cùng ngày, Bộ Ngoại giao Mỹ khuyến cáo công dân nước này nhanh chóng rời khỏi Nga, trong đó nhấn mạnh do các biện pháp trừng phạt quốc tế nhằm vào Nga hiện nay.
Chính phủ Mỹ gặp hạn chế nghiêm trọng trong việc cung cấp các dịch vụ khẩn cấp hỗ trợ công dân Mỹ tại Nga.
Khuyến cáo mới được đưa ra trong bối cảnh nhiều nước bắt đầu áp dụng các biện pháp trừng phạt nhằm vào Nga.
Trong đó có lệnh đóng cửa không phận đối với máy bay của Nga.
Trong khi Moscow cũng đã đáp trả bằng cách cấm các hãng hàng không của 36 quốc gia sử dụng không phận của nước này.